Quá trình tăng nhiệt giảm mưa này sẽ không kéo dài lâu vì hiện nay ở phía Bắc đang có một khối không khí lạnh mới chuẩn bị tràn xuống nước ta.
Khoảng sáng sớm mai, khối không khí lạnh sẽ tác động và gây mưa ở khu vực vùng núi các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng và Lạng Sơn.
Khiến cho các tỉnh này nhiệt độ ngày mai không vượt quá 16 độ.
Từ 7 đến 11 giờ sáng, không khí lạnh ảnh hưởng và gây mưa ở khu vực Trung Du.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại đây sẽ giao động trong khoảng từ 17 cho đến 18 độ.
Và đến khoảng 14 đến 15 giờ chiều mai, không khí lạnh sẽ mở rộng vùng ảnh hưởng và gây mưa ở khu vực đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh muộn nên khu vực này nhiệt độ ngày mai vẫn cao từ 19 cho đến 20 độ.
Với các tỉnh miền Trung trong đêm nay và ngày mai tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết tốt, đêm không mưa.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ giao động trong khoảng 17 mười chín độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.

Sang ngày mai miền Trung trời nắng giáo, nhiệt độ từ 23 đến 26 độ đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Và từ 27 đến 30 độ đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, đêm nay không mưa, nền nhiệt thấp nhất về đêm và sáng ở Tây Nguyên là chỉ từ 14 cho đến 17 độ.
Còn ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ về đêm và sáng giảm xuống chỉ còn 17 cho đến 20 độ.
Sang đến ngày mai do trời nắng sớm, nền nhiệt Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên có mức nhiệt từ 28 cho đến 30 độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ có mức nhiệt là từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, khu vực từ Bình Thuận đến Cà Mau trong đêm nay và ngày mai có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6 và sóng biển vẫn cao từ 2 m đến 2,50 m, biển động.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5, nhiệt độ 21 hai mươi bảy độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp 5 và nhiệt độ là 24 ba mươi độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.